Các cái vi khuẩn này thì với đối tượng người cao tuổi sẽ dễ xâm lấn và gây ra cái tình trạng nhiễm khuẩn tiết niệu hơn.
Bên cạnh đó thì các cái yếu tố bệnh lý nền, ví dụ như đái tháo đường cũng gây tăng nguy cơ nhiễm khuẩn tiết niệu.
Rồi những bệnh lý như Alzheimer, Parkinson hoặc những bệnh nhân mà bị tai biến mạch não, nằm liệt hoặc không tự chăm sóc được bản thân.
Hoặc những đối tượng người già sống trong những cái trung tâm cơ sở chăm sóc y tế, trại dưỡng lão là đều là có những cái yếu tố nguy cơ gây ra.
Tăng cái tình trạng nhiễm khuẩn tiết niệu và đặc biệt là do nhóm vi khuẩn E. coli là hay gặp nhất trên lâm sàng chúng tôi hay gặp.
Và cái nhóm vi khuẩn này thì thường xuyên nếu như ở đối tượng người già nó sẽ gây ra nhiễm khuẩn huyết rất là nhanh.
Như bác sĩ vừa chia sẻ thì có thể thấy là căn bệnh nhiễm khuẩn đường tiết niệu ở người cao tuổi thì có rất là nhiều nguyên nhân và có thể gây ra rất là nhiều biến chứng.
Vậy thì bác sĩ có thể cho biết là hiện nay thì chúng ta có những cái phương pháp điều trị cụ thể ra sao ạ?
Khi mà chúng tôi thăm khám cho người bệnh thì chúng tôi sẽ phải căn cứ vào thứ nhất là cái tình trạng nhiễm khuẩn tiết niệu này có phức tạp hay là đơn giản.
Với những bệnh nhân mà tình trạng tiết niệu, nhiễm khuẩn tiết niệu đơn giản, ít bệnh lý nền thì chúng ta hoàn toàn khi mà phát hiện sớm ra những nhiễm khuẩn tiết niệu bằng các cái triệu chứng lâm sàng cũng như các cái xét nghiệm.
Thì chúng ta sẽ có thể những cái phác đồ điều trị kháng sinh uống đơn giản.
Bệnh nhân có thể điều trị ngoại trú và sau đó tái khám.
Nhưng đối tượng những bệnh nhân mà có nhiều bệnh lý nền nặng hoặc có nhiễm khuẩn tiết niệu nhiều lần hoặc là có những yếu tố nguy cơ tăng nặng thì chúng ta cần phải cho bệnh nhân nhập viện để điều trị và theo dõi bằng các cái thuốc kháng sinh đường tĩnh mạch thích hợp, và sau đó thì bác sĩ sẽ đánh giá và theo dõi tiếp.
Ngoài cái việc mà điều trị bệnh lý cấp tính ra thì chúng ta cũng phải luôn luôn chú ý đến cái bệnh lý nền của bệnh nhân là một trong những yếu tố sẵn sàng gây nặng lên cái tình trạng của bệnh lý của bệnh nhân.
Vì vậy, với đối tượng bệnh nhân người cao tuổi, chúng tôi khuyến cáo bệnh nhân không nên tự ý điều trị những cái nhiễm khuẩn tiết niệu tại nhà bằng việc ra hiệu thuốc, mua thuốc đôi khi nó không phù hợp.
Thứ hai nữa là gây tăng tình trạng kháng kháng sinh. Và thứ ba nữa là đôi khi có thể ảnh hưởng tổn thương chức năng gan thận nặng lên mà bệnh nhân không nắm được.
Và một lần nữa thì chúng tôi xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình và có những chia sẻ hết sức cụ thể trong chương trình ngày hôm nay.
Ngăn ngừa nhiễm khuẩn đường tiết niệu là rất quan trọng đối với những người có nguy cơ mắc bệnh cao, trong đó có người cao tuổi.
Dấu hiệu các triệu chứng phổ biến của nhiễm trùng đường tiết niệu là tiểu gấp, tiểu nhiều lần, cảm giác nóng rát, đau hoặc khó chịu khi đi tiểu, cảm thấy nặng ở vùng bụng dưới hoặc vùng xương chậu, nước tiểu đục, đặc hoặc có mùi nồng.
Sau khi đi tiểu vẫn còn cảm giác mắc tiểu, sốt, mệt mỏi, có thể buồn nôn và nôn.
Đau ở vùng bụng dưới, hông hoặc lưng. Máu lẫn trong nước tiểu.
Khoa nội tổng hợp Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Thành phố Hồ Chí Minh quy tụ đội ngũ các chuyên gia đầu ngành, giỏi chuyên môn, tận tâm, tự tin làm chủ những kỹ thuật mới nhất, phát hiện sớm và điều trị hiệu quả các bệnh lý đường tiết niệu, giúp cho người bệnh rút ngắn thời gian nằm viện, hạn chế nguy cơ tái phát.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.